Tại Hà Nội, Quân chủng Phòng không Không quân phối hợp với báo Quân đội Nhân dân đã tổ chức tọa đàm với chủ đề.
Chiến sĩ mới với môi trường quân ngũ.
Tại buổi tọa đàm, ban tổ chức đã nhận hơn 20 bài tham luận tọa đàm của đại biểu cơ quan Tổng cục Chính trị, Bộ Tổng tham mưu.
Các nhà quản lý, nhà khoa học, cán bộ, chiến sĩ và đại diện cấp ủy, chính quyền địa phương chủ yếu tập trung.
Trao đổi, phân tích một số nội dung liên quan đến thực tế công tác quản lý tư tưởng chiến sĩ mới.
Đi sâu làm rõ kết quả tiến hành công tác tư tưởng đối với chiến sĩ mới tại Sư đoàn 361 những năm qua trong quản lý tư tưởng chiến sĩ mới.
Ảnh hưởng của việc đổi mới công tác tuyển chọn, bàn giao quân hiện nay.
Đồng thời khẳng định vai trò ý nghĩa quan trọng của công tác quản lý tư tưởng bộ đội, đặc biệt là đối tượng chiến sĩ mới.
Phổ biến nhân rộng kinh nghiệm trong nắm, quản lý và dự báo tình hình tư tưởng.
Đồng thời chỉ rõ những khó khăn vướng mắc trong thực hiện công tác này ở đơn vị cơ sở.
Góp phần nâng cao chất lượng công tác tư tưởng trong quản lý chiến sĩ mới.
Xác định được những giải pháp, cách làm hay công tác quản lý tư tưởng chiến sĩ mới trong tình hình hiện nay.